Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống ma túy và cai nghiện ma túy, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị cần tập trung hoàn thiện thể chế theo công tác phòng chống ma túy cai nghiện phải đổi mới, hướng mạnh về cơ sở cộng đồng để huy động nguồn lực xã hội, phục vụ xã hội. Phòng chống ma túy là của toàn dân, coi nghiện ma túy là bệnh cần được chữa trị.
Kính thưa các đồng chí lãnh đạo Chính phủ, đại diện lãnh đạo nhưng vẫn còn không ít khó khăn phức tạp, bức xúc phòng chống tội phạm của Chính phủ, Ủy viên Ủy ban Quốc gia. Trong bối cảnh tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trong khu vực diễn biến phức tạp, các đối tượng buôn bán ma túy mong muốn biến Việt Nam thành trung tâm vận chuyển và trung chuyển ma túy, thì Việt Nam vẫn nỗ lực trong phòng chống buôn bán ma túy. Đây là một trong những thành công của cả hệ thống chính trị trong thời gian qua.
Tuy nhiên, tình hình ma túy thẩm lậu vào trong nước và vận chuyển ra nước ngoài còn nhiều, chưa được ngăn chặn triệt để, bên cạnh đó còn có tình trạng sản xuất ma túy ngay tại Hà Nội.
Nhất là ma túy tổng hợp. Mà không phải là từ Trung Quốc hay là từ Campuchia vào đây, heroin tất nhiên ở Lào về đây rất đông rồi, rất nhiều rồi. Nhưng mà ngay Hà Nội đã chế tạo ra, đã sản xuất ra ma túy tổng hợp. Cực kỳ nguy hiểm không chị.
Hiện toàn quốc có hơn 210.000 người nghiện ma túy, tăng hơn 10.000 người so với năm 2016. Công tác cai nghiện điều trị methadone về cơ bản đã có hướng dẫn đầy đủ.
Thế nhưng lại xảy ra tình trạng các đối tượng lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý.
Điều trị nghiện các chất dạng thuốc phiện bằng methadone để mua bán trái phép methadone. Chúng tôi đề nghị tập trung.
Hoàn thiện theo hướng công tác phòng chống ma túy, cai nghiện ma túy phải đổi mới, hướng mạnh về cơ sở, cộng đồng để huy động nguồn lực xã hội phục vụ xã hội. Thể chế mà chúng ta định hướng phải là phòng chống ma túy là của toàn dân, coi nghiện ma túy là bệnh cần được chữa trị. Tôi đề nghị các đồng chí nghiên cứu chỉ thị 21 của Bộ Chính trị, nghị quyết Quốc hội số 77, nghị quyết của Chính phủ 98 để đề cao trách nhiệm, nhất là người đứng.
Thủ tướng yêu cầu trong ngân sách năm 2017 cần phải dành tiền cho cai nghiện ma túy.
Người đứng đầu địa phương sẽ phải chịu trách nhiệm nếu để địa phương mình có tội phạm và người nghiện ma túy gia tăng.
Cần phải thực hiện ba mục tiêu: giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại để đẩy lùi tệ nạn xã hội và tội phạm ma túy.
Thiếu, diện tích đất không phải là khan hiếm, nhưng mà không được tu bổ, không được mở rộng, nâng cấp. Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh phải chuyển đổi các trung tâm giáo dục, lao động xã hội, trung tâm 06 cũ thành các cơ sở điều trị nghiện chậm nhất là quý.

Các lực lượng công an, biên phòng, quản lý thị trường phải tăng cường tấn công trấn áp tội phạm ma túy trong vận chuyển, mua bán, tiêu thụ ma túy ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Tư pháp và Tòa án Nhân dân các cấp phải xét xử nghiêm những đối tượng cầm đầu.
Bộ Y tế phải kiểm soát các chất ma túy và tiền chất ma túy thâm nhập Việt Nam.
Đồng thời nghiên cứu các phương pháp điều trị những rối loạn tâm thần do sử dụng ma túy tổng hợp.
Bộ Công an và Bộ Y tế cần tiếp tục tăng cường điều trị methadone trong cộng đồng, trong trại giam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mở rộng cai nghiện tại cộng đồng bằng các loại thuốc của Việt Nam đã sản xuất được và đã được cấp phép như thuốc Cidimex.